Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chính thức công bố bản án sơ thẩm vụ án Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 đồng phạm lên cổng thông tin điện tử.
Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và trang thông tin điện tử Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời, Tòa án Nhân dân tp Hcm niêm yết toàn văn bản án sơ thẩm được tuyên án vào ngày 11 tháng 4.
Cũng như các phụ lục đính kèm liên quan đến bản án.
Trước đó, bản án đã được tống đạt cho các bị cáo, luật sư, người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Việc công bố bản án trên cổng thông tin điện tử của tòa và niêm yết công khai bản án được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện tòa đã tiếp nhận đơn kháng cáo bản án sơ thẩm của 29 bị cáo, bị hại và người liên quan.
Bà Trương Mỹ Lan kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm, đề nghị xem xét lại hành vi phạm tội của bà Lan.
Bị cáo Chu Lập Cơ, Trương Huệ Vân cùng nhiều bị cáo khác có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Công ty.
Cường Gia Lai kháng cáo, yêu cầu xem xét lại giao dịch mua bán dự án với công ty trong nhóm của bà Trương Mỹ Lan.
Công ty Hạ Long và công ty Âu Lạc Quảng Ninh kháng cáo để yêu cầu xem xét lại khoản tiền hơn 6.095 tỷ đồng phải nộp.
Được xác định là bị hại, SCB kháng cáo đề nghị cấp phúc thẩm xem xét phần trách nhiệm dân sự của vụ án.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hai trường hợp học sinh tiểu học nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm đã tỉnh lại.
Tuy nhiên thì vẫn chưa tìm được tác nhân gây bệnh.
Ngày 4 tháng 5, Bệnh viện Nhi đồng 2 tiếp nhận điều trị nội trú cho hai trường hợp trẻ có triệu chứng ngộ độc thực phẩm sau bữa ăn trưa ở trường.
Trường hợp thứ nhất là bé trai 9 tuổi ở quận 4.
Trưa 3 tháng 5, gia đình ghi nhận bé sốt cao, ói liên tục kể từ sau khi ăn trưa với món mì ý sốt cà ở trường.
Trường hợp thứ hai là bé gái 11 tuổi.
Tối 3 tháng 5, bé đau bụng quanh rốn, ói ra thức ăn cũ từ trưa, cũng là món mì Ý.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã báo đến Sở Y tế tp hcm và Sở An toàn thực phẩm.
Kết quả xét nghiệm bệnh phẩm của hai trường hợp này không có tác nhân gây bệnh.
Hiện tại bệnh viện không ghi nhận thêm các ca bệnh có yếu tố dịch tễ liên quan đến các trường hợp trên.
Xác minh ban đầu, cơ quan chức năng xác định nguồn cung cấp món mì ớt sốt cà chua ở hai trường học nêu trên đến từ hai đơn vị khác nhau.
Chưa xác định đây có phải là nguyên nhân gây ngộ độc hay không.
Điều tra tại cả hai trường học không ghi nhận dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm tập thể.
Trong tình hình thời tiết nắng nóng hiện nay, nguy cơ ngộ độc thực phẩm rất cao.
Sở Y tế khuyến cáo người dân cần thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Không tự ý mua và sử dụng thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự trong nước cập nhật liên quan đến vụ tai nạn lao động nổ lò hơi.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
làm 6 người chết, 5 người bị thương.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất.
Và Thương mại Gỗ Bình Minh để điều tra hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Theo cơ quan chức năng, với vai trò là giám đốc, người đại diện theo pháp luật của công ty Gỗ Bình Minh.
Nhưng trong quá trình vận hành lò hơi, ông Phiang Yong đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra.
Quản lý bình hơi, không thực hiện việc kiểm định chất lượng dẫn đến sự cố nổ lò hơi làm nhiều người chết.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân của vụ nổ là do lỗi kỹ thuật của lò hơi.
Trong quá trình sử dụng, công ty này phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến.
Để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Tuy nhiên vào sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty gỗ Bình Minh vào kiểm tra, vận hành.
Thì nồi hơi phát nổ, hậu quả làm 6 công nhân tử vong và 5 người khác bị thương, nhà xưởng bị hư hỏng nặng.
Mở rộng điều tra vụ án buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 23 đối tượng về hành vi buôn lậu.
Cơ quan thực thi pháp luật cũng tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với 6 bị can trong vụ án trên trên địa bàn tp Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và tỉnh Long An, thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Trước đó ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu.
Xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của chuyên án 920G.
Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi, chỉ đạo được dư luận xã hội quan tâm.
Chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020 để đấu tranh với đường dây buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh thành phố phía Nam, miền Trung Tây Nguyên.
Kết thúc giai đoạn 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa ra xét xử và tuyên án đối với 74 bị cáo.
Vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ, hai đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Chiều ngày 7 tháng 5 tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan Hà Tĩnh đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng.
Lê Quyền Anh và Trần Thanh Lâm đều chú tỉnh Nghệ An có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã cùng nhau đi sang Viên Chăn, Lào mua số ma túy trên rồi vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ.
Một ngôi nhà bị sập, toàn bộ tài sản bị vùi lấp hoàn toàn, 30 ngôi nhà khác bị chìm trong bùn đất.
Đó là hậu quả của trận lũ quét bất ngờ tràn về vào lúc 1 giờ sáng nay, ngày 10 tháng 5, tại bản Suối Lư, xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Ngay sau khi nhận thông tin về hiện tượng lũ quét tràn về địa bàn kéo theo nhiều đất đá, bùn và nước xiết.
Ngay lập tức, Công an huyện Điện Biên Đông đã huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ và một số phương tiện đến hiện trường để hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Tại hiện trường, một ngôi nhà xây kiên cố bị sập, tài sản trong nhà bị vùi lấp và cuốn trôi hoàn toàn, 4 xe máy hư hỏng nặng, khoảng 30 hộ dân trong bản bị ngập trong bùn đất và đá tảng.
Có những ngôi nhà bị nhiều tảng đá to, nặng cả vài tạ tràn vào, đẩy văng tài sản xuống dòng nước cuốn.
Cùng với các lực lượng khác, công an huyện Điện Biên Đông đã nhanh chóng đưa người dân đến khu vực an toàn, di rời tài sản.
Và đã phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương di rời nhà cửa, tài sản của các hộ gia đình này đến nơi an toàn.
Giúp dân nạo vét bùn ngập trong nhà để hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại xảy ra.
Rất may mắn là không có thiệt hại về người.
Liên quan đến thông tin tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam có nữ bệnh nhân 36 tuổi, trú tại xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ.
Được chẩn đoán bị u bì buồng trứng phải, bác sĩ lại phẫu thuật buồng trứng trái.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có công văn gửi Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đề nghị làm rõ vụ việc.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh yêu cầu Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Nam chủ động chỉ đạo có báo cáo làm rõ thông tin nêu trên.
Xử lý nghiêm các vi phạm của cá nhân tập thể theo đúng quy định nếu có.
Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam rút kinh nghiệm để xảy ra sự cố truyền thông gây ảnh hưởng tới uy tín chung của ngành y tế.
Có biện pháp để không xảy ra các sự việc tương tự, báo cáo kết quả giải quyết sự cố trên về Bộ Y tế.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh trước ngày 12 tháng 5 năm nay.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ lô hàng trị giá 2 tỷ đồng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác nắm tình hình, hồi 10 h 30 phút ngày chín tháng 5, tại khu vực thôn Trại Vòng, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình và Công an xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp kiểm tra ô tô biển kiểm soát 29T 2505 do Bùi Anh Đức điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có các loại máy ép hoa quả, nồi chiên không dầu, quạt điện do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình làm việc, Bùi Anh Đức khai trở thuê số hàng trên cho Trần Văn Trưởng ở huyện Yên Mô.
Tiến hành kiểm tra kho hàng tại thôn Trại Vòng, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp của Trần Văn Trưởng.
Tổ công tác phát hiện trong kho có 1.672 chiếc quạt điện, 207 chiếc máy ép hoa quả, 78 nồi chiên không dầu do nước ngoài sản xuất.
Tổng giá trị hàng hóa là khoảng 2 tỷ đồng. Trần Văn Trưởng cũng không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Với những tính năng vượt trội, mạng xã hội đã và đang góp phần lan tỏa những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Song cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự, lợi dụng những tính năng ưu việt của các phần mềm trí tuệ nhân tạo.
Những cái bẫy ngụy trang của các đối tượng lừa đảo ngày càng tinh vi và biến hóa khôn lường.
Chỉ một giây phút lơ là, mất cảnh giác, bất kỳ ai cũng có thể trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo.
Đây là những cán bộ hưu trí trên địa bàn xã Điển Trung, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị các đối tượng lừa đảo gọi điện tự xưng là cán bộ công an, thông báo họ đang bị điều tra vì liên quan đến các vụ án ma túy, rửa tiền.
Từ đó khống chế đe dọa, yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của bọn chúng để chứng minh sự trong sạch.
Do hoang mang lo sợ, nhiều người đã ra ngân hàng rút tiết kiệm, định chuyển tiền cho các đối tượng.
Rất may, sau khi có thời gian chấn tĩnh lại và nhớ lại những nội dung đã được lực lượng công an tuyên truyền cảnh báo về phương thức thủ đoạn của tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Những người dân này đã dừng việc chuyển tiền và đến công an xã trình báo vụ việc.
Thì hắn bảo thôi cái việc ngân hàng thì hắn sẽ cái điều tra sau. Và anh phải đến cái chỗ vắng người chỗ ấy không cho ai người thứ ba biết, ảnh hưởng đến chuyên án.
Và tôi đã làm theo, nhưng mà may là con cái công an kịp thời vào can thiệp, nó ngăn chặn kịp thời.
Còn đây là anh Lê Văn Nam ở thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh.
Cách đây vài ngày, nhận được một cuộc điện thoại từ số lạ tự xưng là cán bộ công an huyện.
Thông báo căn cước công dân của anh chưa đồng bộ trên hệ thống và hướng dẫn anh cài đặt lại.
Sau khi làm một số thao tác theo hướng dẫn của người này, anh Nam chột dạ khi nhận thấy cách làm của người này giống với các thủ đoạn lừa đảo.
Mà lực lượng công an đã tuyên truyền cảnh báo nên anh dừng lại và đến ngay công an thị trấn Lang Chánh để trình báo. Lâu nay cũng được các đồng chí ở công an huyện và công an thị trấn tuyên truyền về hành vi lừa đảo trên không gian mạng á, nên là em có điện thoại đến để gặp đồng chí Trung để xác minh thì được biết là đây không phải là số điện thoại của công an.
Theo số liệu thống kê, chỉ trong vòng một tháng trở lại đây, các đơn vị, lực lượng công an trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện và kịp thời ngăn chặn hơn 300 vụ lừa đảo trên không gian mạng, giúp người dân không bị thiệt hại về tài sản.
Kết quả không chỉ thể hiện sự quyết tâm, cố gắng, nỗ lực của lực lượng công an trong việc triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nhằm ngăn chặn hạn chế các vụ lừa đảo xảy ra mà còn thể hiện những hiệu quả thiết thực và giải pháp đúng đắn của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Trong việc đẩy mạnh chiến dịch tuyên truyền phòng ngừa tội phạm theo phương châm nhanh chóng, kịp thời, đồng bộ, xuyên suốt và đến được với người dân.
Trong thời gian vừa qua thì tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn biến rất là phức tạp.
Từ đầu năm 2024 đến nay, lực lượng công an từ cấp xã đến cấp huyện cũng đã chủ động phát hiện, phối hợp.
Ngăn chặn kịp thời gần 20 vụ việc có dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Có những vụ việc các đối tượng sử dụng giả danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án.
Yêu cầu công an các xã mở cái chiến dịch tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng, tuyên truyền loa phát thanh một ngày ít nhất 2 lần.
Thông qua các cái buổi họp dân, các cái hội nghị của xã, của thôn, bên cạnh đó là có các cái ba lô áp phích dán ở các cái nơi tập trung đông người.
Phát đến từng hộ gia đình để cho mọi người dân hôm nay đọc chưa hiểu thì ngày mai đọc tiếp, làm sao mọi người dân ai cũng có thể đọc được và ai cũng có thể biết được các cái thủ đoạn đó.
Hiện nay tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng ngày càng diễn biến phức tạp, gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Mặc dù thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo không mới, song cách thức tiếp cận nạn nhân của các đối tượng liên tục thay đổi và ngày càng tinh vi.
Nhằm thao túng tâm lý, bẫy những người nhẹ dạ cả tin. Do đó, mỗi người dân cần tự trang bị kiến thức, kỹ năng cần thiết khi sử dụng mạng xã hội.
Và luôn đề cao cảnh giác trước các thủ đoạn của tội phạm. Đừng để lòng tin và sự thiếu hiểu biết khiến mình vô tình trở thành con mồi của những kẻ lừa đảo.